Minh khẳng định, Chính phủ Việt Nam coi trọng và đang triển khai nhiều biện pháp cụ thể thúc đẩy bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ, đồng thời nhấn mạnh hỗ trợ sự tham gia và nâng cao vai trò của phụ nữ tại các doanh nghiệp vừa, nhỏ và rất nhỏ không chỉ là phương cách hữu hiệu nhằm tăng quyền cho phụ nữ trong điều kiện kinh tế xã hội của Việt Nam, mà còn nhằm thúc đẩy tăng trưởng và phát triển bền vững của các doanh nghiệp vừa nhỏ, đóng góp vào phát triển và thịnh vượng chung của các quốc gia.
Chiều nay, lãnh đạo của các quốc gia trong khối ASEAN và Trung Quốc đã chính thức thông qua dự thảo khung Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC sau gần 4 năm bắt đầu khởi động đàm phán.
Tại cuộc họp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh cũng đề nghị ASEAN đẩy mạnh trao đổi với Trung Quốc, sớm khởi động đàm phán thực chất Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông có hiệu lực và ràng buộc về pháp lý.
Phát biểu bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 50.
Tại thủ đô Manila, Philippines, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết đàm phán giữa ASEAN và Trung Quốc về Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC sẽ bắt đầu trong năm nay, đồng thời khẳng định một khi thỏa thuận đã đạt được, các bên phải nghiêm khắc tuân thủ theo.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh cũng đề nghị ASEAN đẩy mạnh trao đổi với Trung Quốc, sớm khởi động đàm phán thực chất Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông có hiệu lực và ràng buộc về pháp lý.
Việc thông qua dự thảo này sẽ là bước khởi đầu.